Sáng ngày 11 tháng 12, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có chuyến thăm và làm việc với lãnh đạo tỉnh Hòa Bình.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng khẳng định Hòa Bình có lợi thế địa chiến lược.
Bởi Hòa Bình là tỉnh giáp thủ đô Hà Nội, có tuyến giao thông mới, di chuyển lên Hòa Bình chỉ mất khoảng 1 giờ đồng hồ.
Ngay khi có tuyến đường mới cũng đã xuất hiện chùm vệ tinh, các trung tâm giáo dục khoa học tạo xung lực tăng trưởng mới cho tỉnh.
Thủ tướng đề nghị các đồng chí lãnh đạo các bộ, ngành trung ương và tỉnh Hòa Bình cần thảo luận.
Làm rõ và có hướng xử lý một số vấn đề như khắc phục những bất cập của Hòa Bình về an toàn với sông Đà.
Với hạ du, phòng chống thiên tai, an ninh an toàn cho người dân, phát huy những lợi thế của địa phương như nông sản, cây có múi.
Thủ tướng cho rằng tỉnh Hòa Bình đã và đang có những bước phát triển nổi bật, là trung tâm văn hóa của người Mường.
Đây là yếu tố tiềm năng để Hòa Bình trở thành trung tâm du lịch bên cạnh Hà Nội.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh Hòa Bình đã báo cáo Thủ tướng và các bộ ngành trung ương về tình hình kinh tế xã hội của địa phương.
Theo đó, Hòa Bình là một tỉnh miền núi phía Bắc, có 10 huyện và một thành phố, có 99 xã, xóm đặc biệt khó khăn, dân số 183 vạn người.
Đồng bào dân tộc Mường chiếm đa số.
Năm 2018, tốc độ tăng trưởng là 8,8.
Đứng thứ 19.
Của cả nước, tỷ lệ hộ nghèo hơn 4%, nông nghiệp công nghiệp có tốc độ tăng ấn tượng.
Trong năm qua, toàn tỉnh có 10 xã về đích nông thôn mới, tổng cộng đã có 61 xã trên 191 xã, chiếm tỷ lệ 31.
Tỷ lệ hộ dân nông thôn dùng nước sạch đạt hơn 90%, kim ngạch xuất khẩu hơn 600 triệu đô la Mỹ, nhập khẩu hơn 400 triệu đô la Mỹ.
Thu ngân sách địa phương đạt 3.400 tỷ đồng, vượt 22% dự toán Thủ tướng giao.
Chi hơn 12 tỷ đồng. Toàn tỉnh có 2.800 doanh nghiệp với số vốn đăng ký là 36.000 tỷ đồng.
Các lĩnh vực văn hóa xã hội có nhiều chuyển biến tích cực, chăm sóc sức khỏe nhân dân, an sinh xã hội đảm bảo.
Tại buổi làm việc, đại diện các bộ ngành trung ương và các sở ngành của tỉnh Hòa Bình cũng đã báo cáo và trao đổi một số nội dung quan trọng.